Hơn 300 du khách thành phố Hồ Chí Minh bị mắc kẹt tại thành phố Đà Nẵng trong 2 tuần qua do đại dịch Covid-19.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 8 thì đã trở về thành phố.
Dự kiến là ngày mai sẽ có thêm một chuyến bay nữa đưa người từ Đà Nẵng về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có nhiều trẻ em.
Đây là những du khách bị mắc kẹt lại do Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội, gồm nhiều trẻ em và người thân.
Trước khi trở về, tất cả đều được làm các xét nghiệm tầm soát COVID-19 nhanh và cho kết quả âm tính.
Nhằm ngăn ngừa khả năng lây nhiễm dịch bệnh, các chuyến bay chở người từ Đà Nẵng về thành phố Hồ Chí Minh.
Đều phải đáp ứng những tiêu chuẩn phòng chống dịch bệnh nghiêm ngặt từ mặt đất đến trên không.
Dự kiến trong ngày hôm nay 14 tháng 8 sẽ có thêm hai chuyến bay nữa chở 325 người từ Đà Nẵng về thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ được cập cảng sân bay Tân Sơn Nhất và được đưa về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục cách ly theo dõi.